Trong những ngày vừa qua, chỉ số ô nhiễm không khí tại thủ đô Hà Nội thường xuyên ở ngưỡng có hại cho sức khỏe.
Với hàm lượng bụi mịn trong không khí cao, không chỉ ghi nhận số bệnh nhân mắc các bệnh lý về đường hô hấp tăng nhanh.
Mà các bệnh lý về da cũng có sự gia tăng đột biến số lượt người đến khám và điều trị.
Trong những ngày Hà Nội ô nhiễm không khí nghiêm trọng, chị Sơn cho biết vì lý do công việc nên thường phải ra đường.
Khả năng tiếp xúc với bụi nhiều, sau đó da chị xuất hiện tình trạng mẩn ngứa.
Ban đầu tổn thương chỉ là mảng nhỏ, sau đó lan rộng ở lưng, cổ, tay và mặt.
Bệnh viện Gia Liễu Trung ương cho biết, trong thời điểm Hà Nội ô nhiễm không khí.
Mỗi ngày khoa khám bệnh của viện tiếp nhận từ 1.500 đến 1.800 ca đến khám, tăng 30% so với ngày khác.
Ô nhiễm không khí có thể làm khởi phát hoặc nặng lên một số bệnh như viêm da tiếp xúc dị ứng.
Viêm da cơ địa.
mụn trứng cá, mẩy đay, lão hóa da, rám má, sạm da.
Đặc biệt tình trạng này còn làm cho một số bệnh da kém đáp ứng điều trị và dễ tái phát nặng lên.
Kéo dài, khó điều trị hơn.
Đáng nói là nhiều người tự ý mua thuốc bôi hay đắp lá điều trị khiến cho tình trạng da ngày càng tổn thương nặng hơn.
Thậm chí là nhiễm trùng.

Rất là quan trọng ở cơ thể vì nó chính là hàng rào bảo vệ.
Ngăn cơ thể chịu tác động của môi trường bên ngoài nên sẽ có sự tương tác rất lớn giữa da và môi trường.
Trong khi mà tình trạng ô nhiễm không khí gia tăng sẽ làm gia tăng một số bệnh da.
Bởi vì khi mà dưới tác động của các yếu tố trong không khí mà gây ô nhiễm ấy, thì nó sẽ gây nên những cái phản ứng viêm rất là mạnh của da và nó sẽ làm cho da mẩn đỏ, ngứa ngáy, da khô và đồng thời là nó làm tăng những cái gốc tự do trong da nữa và làm tăng quá trình lão hóa da.
Các chuyên gia cũng khuyến cáo người dân cần trang bị đầy đủ mũ nón, áo và kính khi ra đường để phần nào hạn chế tác hại của môi trường bên ngoài, thường xuyên rửa sạch tay, nhỏ mắt, mũi bằng nước muối sinh lý.